Tại xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Giàng. Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an tỉnh Hải Dương đã huy động 6 xe chuyên dụng cùng hơn 80 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Khu vực xảy ra cháy là một nhà kho nguyên liệu và thành phẩm có diện tích gần 1.200 m2 trên một tầng. Đám cháy đã bao trùm toàn bộ diện tích nhà kho, tỏa ra nhiều khói độc, nhiệt độ cao và có nguy cơ cháy lan sang hai nhà xưởng, một kho keo của công ty. Sau nỗ lực chữa cháy của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, đến 2 giờ sáng ngày 27 tháng 9, đám cháy cơ bản được khống chế, không còn nguy cơ cháy lan. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng toàn bộ diện tích nhà kho thành phẩm, nguyên liệu và tài sản bên trong đã bị thiêu rụi. Tại Hà Nội, chiều ngày 27 tháng 9, một chiếc xe ô tô nhãn hiệu Range Rover biển kiểm soát Hà Nội di chuyển trên cầu Chương Dương hướng vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Khi đến gần giữa cầu thì lửa xuất phát ở phía đầu xe, tài xế dừng xe chạy thoát ra ngoài.
Nhiều người đi đường hô hoán chữa cháy nhưng không có dụng cụ phương tiện.
Đến khi có bình cứu hỏa thì lửa đã bao trùm toàn bộ xe.
Sau 30 phút, chiếc xe đã bị thiêu rụi chỉ còn trơ khung sắt.
Cùng với sự phát triển kinh tế là sự phát triển của hàng loạt các ngành nghề dịch vụ, trong đó có ngành nghề kinh doanh thu mua phế liệu.
Loại hình này không thuộc danh mục quản lý của các cơ quan chức năng, thường mọc lên tạm bợ, xen lẫn trong khu dân cư.
Trong khi đó, nhiều chủ cơ sở thu mua phế liệu vô tình, thậm chí là vì lợi nhuận đã bỏ qua nguy hiểm để thu mua các loại vật liệu nổ, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Trên thực tế, đã không ít vụ cháy nổ lớn xảy ra tại các cơ sở thu mua phế liệu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thế nhưng công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở này vẫn đang rất báo động. Tháng 3 năm.
Trên đường Lê Trọng Tấn, khu đô thị Văn Phú, Hà Đông, Hà Nội xảy ra vụ nổ nghiêm trọng làm 5 người thiệt mạng và 10 người bị thương, khoảng 20 căn hộ xung quanh bị hư hỏng.
Nguyên nhân được xác định là do chủ cơ sở thu mua phế liệu và cũng là một trong số nạn nhân tử vong do chủ quan.
Nên đã dùng đèn khò để cưa một khối kim loại hình trụ bằng sắt, khối lượng khoảng 100 kg.
Nhiệt lượng nóng của chiếc đèn khò đã kích nổ, gây nên vụ nổ nghiêm trọng.
Theo kết quả giám định của Cục Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, thuốc nổ gây ra vụ nổ cũng là loại thường sử dụng để chế tạo bom, mìn.
Tháng 1 năm 2018, một vụ nổ kinh hoàng lại tiếp tục xảy ra tại Bắc Ninh, khiến hai cháu bé và 8 người khác bị thương, 5 ngôi nhà đổ sập hoàn toàn, hàng chục ngôi nhà bị hư hỏng.
Nguyên nhân cũng xuất phát từ hoạt động thu mua phế liệu.
Tại Kon Tum, tháng 10 năm 2019 cũng xảy ra một vụ nổ tại nhà một người dân tại xã Đắc Cấm, thành phố Kon Tum, làm hai vợ chồng bị chết, hai người con bị thương.
Nguyên nhân là do chủ nhà đập tháo đầu đạn để đem bán phế liệu.
Đặc điểm của các cái loại hình thu mua phế liệu này thì là nó rất nhiều các vật dụng.
Cho từ giấy, ly lông, nhựa cho đến các cái bình.
Trong đó có khi có cả vỏ các cái bình khí ga và các cái bình chịu áp lực.
Có những trường hợp là mua cả bom đạn, do đó là cái đặc điểm của nó là cực kỳ nguy hiểm và rất dễ cháy nổ.
Vấn đề thứ hai nữa là nhân dân chúng ta mà đặc điểm đây thì là nó chật hẹp.
Do đó họ để lẫn lộn tất cả các cái chất cháy, chất dễ cháy chung lẫn với nhau, do đó đấy là tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Tại cơ sở thu mua phế liệu nằm trên đường Hoàng Công Chất, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Hàng hóa đủ các loại chất cao đến sát mái nhà.
Trong số này, nhiều loại hàng hóa là vật dụng dễ cháy, xếp lộn xộn, tạm bợ.
Thì đối với bình chữa cháy của anh đã được trang bị ấy, thứ nhất là đoàn có hướng dẫn như sau.
Thì nhất không bố trí cái vị trí khuất như này. Thì anh nên phải bố trí cái vị trí dễ lấy, dễ thấy. Đấy.
Cụ thể ví dụ như bình chữa cháy này. Vâng.
Có thể dễ dàng quan sát và thường xuyên để phục vụ cái kiểm tra bảo dưỡng thường xuyên của anh. Vâng.
Nói chung là hôm nay được đoàn phòng cháy chữa cháy đến gọi là tuyên truyền cho gia đình.
Gia đình thấy cũng gọi là cũng biết và yên tâm phòng cháy chữa cháy rồi là để đảm bảo trước mắt cho gia đình và cho làng xóm xung quanh ạ.
Tình trạng tạm bợ lộn xộn có thể bắt gặp ở bất cứ cơ sở thu mua phế liệu nào tại Hà Nội.
Mỗi ngày các chủ cơ sở này thu mua.
Hàng trăm các loại phế liệu mà người dân bán ra, sau đó đưa về phân loại.
Do đó, việc có lẫn những đầu đạn, thuốc nổ hay các vật dụng gây hại trong đống phế liệu hoen gỉ kia là điều rất dễ xảy ra.
Nhiều chủ cơ sở có tâm lý chủ quan.
Chính bản thân họ cũng không ý thức hết được những mối nguy hiểm cho bản thân và cộng đồng.
Những cơ sở thu mua phế liệu lại thường nằm đan xen trong các khu dân cư.
Như cơ sở này nằm ngay sát một trường mầm non.
Công việc kinh doanh của chúng tôi làm ăn thì tôi vẫn phải làm.
Thì tôi cũng phải là thu gom, tôi cũng phải nhặt nhạnh.
Nhưng mà tôi những cái đấy thì tôi nên tránh.
Và gặp thì là tôi sẽ không mua và tôi sẽ báo cho chính quyền địa phương giải quyết.
Tại địa bàn phường Phú La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nơi đây đã xảy ra vụ nổ kinh hoàng 3 năm trước tại cơ sở thu mua phế liệu trong khu đô thị Văn Phú.
Hậu quả của vụ nổ vẫn là nỗi ám ảnh.
Với nhiều người.
Dân nơi đây.
Từ bài học của vụ nổ.
Công an phường Phú La đã tổ chức ra soát.
Tuyên truyền và ký cam kết đến từng cơ sở có hoạt động thu mua phế liệu trên địa bàn.
Hoạt động này cũng nằm trong việc triển khai thực hiện kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an về tổng kiểm tra.
Mở đợt cao điểm vận động nhân dân.
Giao nộp và đấu tranh với các hành vi vi phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Bà Nguyễn Thị Nguyệt.
Có một cửa hàng nằm sát một cơ sở thu mua phế liệu trên địa bàn phường Phú La, quận Hà Đông.
Vụ nổ tại một cơ sở phế liệu năm 2016 khiến bà cảm thấy lo lắng bất an khi ở sát một cơ sở thu mua phế liệu như thế này.
Tôi thấy công an đến là rất cần thiết.
Hàng ngày công an cũng vẫn đến.
Luôn luôn là nhắc nhở những người thu phế liệu là phải cẩn thận.
Nếu có mà vật liệu cháy nổ thì phải báo cho công an phường luôn.
Bản thân tôi thì thấy công an đến phường đến nhắc nhở thì tôi rất yên tâm vì tôi buôn bán ở bên cạnh đấy. Từ đầu năm 2020 đến nay, thực.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi đến nay thực hiện kế hoạch một trăm linh năm của bộ công an và công an tp hà nội
Công an phường Phú La Hà Đông đã tổ chức triển khai quyết liệt và hiệu quả.
Trong đó thành lập ban chỉ đạo, đồng thời giao nhiệm vụ.
Chỉ tiêu vận động và thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đến từng cán bộ chiến sĩ.
Riêng đối với loại hình cơ sở thu mua phế liệu.
Công an phường Phú La đã mở hồ sơ quản lý từng cơ sở.
Và thường xuyên tổ chức tuyên truyền, nhắc nhở việc chấp hành các quy định về cháy nổ.
Giữ an toàn cho bản thân và giữ an toàn cho những người xung quanh.
Và khi gặp những cái trường hợp mà thu mua được những cái phế phẩm, phế liệu có hình dáng.
Nghi là bom mìn như thế thì anh không được phép thử như kiểu gõ hay là.
Thử anh nhá. Thì đấy, trong cái trường hợp như thế là anh phải ngay lập tức anh báo cho anh em công an xuống để anh em tiếp nhận. Thứ nhất.
Là nếu mà không an toàn thì không mua, hoặc là có thể mình sẽ.
Nếu mà mình muốn kiểm tra thì là nó là cái gì thì nếu mà mình chưa hiểu biết được.
Thì có thể là mình phải báo cơ quan chức năng.
Nhưng về cái vật liệu nổ này thì tùy từng người, có người chủ quan.
Nghi ngờ mà lại cố tình mà mua mà là mà cưa mà cắt ra là rất là nguy hiểm.
Trước thì em cũng chưa làm cái nghề kinh doanh sắt vụn này thì em có nghe thấy vụ ở Văn Phú đấy.
Thì có người gọi là khưa bom thì nổ.
Thì làm chết mất.
Một người gọi là anh.
Anh người gọi là đang cưa bom đấy ạ.
Vụ thứ hai là bên Bắc Ninh.
Tự bản thân em thì chúng em thấy thì chúng em rút ra cái kinh nghiệm là.
Và gọi là cái bài học quý giá rút ra để cho là mình thấy.
Gặp những cái đồ gì coi như là vũ khí gây hại đến cho con người.
Thì mình nên giao nộp cho cơ quan chính quyền nhà nước.
trên địa bàn thế này là có mười một cơ sở thu mua phê liệu
Đối với 11 cơ sở này, chúng tôi đã mở hồ sơ quản lý.
giao cho cảnh sát khu vực cảnh sát hình sự
Thường xuyên nắm bắt tình hình hoạt động của cơ sở.
Đã tổ chức tiến hành các tuyên truyền đối với các cơ sở ký cam kết.
Là không thu mua vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Khi mà phát hiện vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Thì phải báo ngay cho cảnh sát khu vực.
Mang lên công an phường để giao nộp.
Đồng thời thì chúng tôi cũng vận động tuyên truyền các cơ sở này.
Không thu mua các cái tài sản do trộm cắp mà có.
Rồi chấp hành các quy định về phòng chống cháy nổ đối với cơ sở.
Hậu quả để lại từ các vụ cháy cơ sở phế liệu là rất đáng lo ngại.
Không chỉ trực tiếp gây thương vong về người, thiệt hại về tài sản.
Các vụ cháy phế liệu còn gây ảnh hưởng gián tiếp đến sức khỏe.
Của những người xung quanh và môi trường.
Vì phần lớn chất cháy tại cơ sở phế liệu rất độc hại.
Như nhựa phế phẩm, cao su, khí ga, xăng dầu, hóa chất.
Mặc dù tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ lớn, gây hậu quả nghiêm trọng.
Thế nhưng công tác xử lý vi phạm của các ngành chức năng.
Lại gặp rất nhiều khó khăn.
Các cơ sở này thì gây rất khó khăn cho quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thứ nhất là họ đều là những người dựng lên những nhà lán tạm.
Ở các khu vực không có dân sinh sống hoặc là cạnh khu vực dân cư sinh sống.
Nhà không kiên cố, do đó khi xảy ra cháy thì có thể nguy cơ lớn là dẫn đến chết người.
Thứ hai nữa là họ là ở những nơi khác đến.
Do đó là cái công tác quản lý nhà nước là gặp rất nhiều khó khăn.
Để hạn chế đến mức thấp nhất các thiệt hại từ các cơ sở thu mua phế liệu gây ra.
Các cấp các ngành chức năng địa phương cần có sự quan tâm đúng mức tới loại hình kinh doanh này.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền, kết hợp kiểm tra giám sát và xử lý nghiêm.
Khi phát hiện các cơ sở vi phạm quy định về cháy nổ.
Chuyên mục Bạn nên biết hôm nay.

sẽ là những thông tin hữu ích với mỗi người dân mỗi gia đình trong việc sử dụng thiết bị điện an toàn
Mỗi gia đình trong việc sử dụng thiết bị điện an toàn.
Mỗi năm xảy ra hàng trăm vụ cháy nổ có nguyên nhân từ việc sử dụng điện không an toàn.
Để an toàn cho gia đình mình, mỗi người hãy tìm hiểu kiến thức về sử dụng điện.
Chọn dây dẫn đủ tải cho các thiết bị.
Lắp đặt cầu chì, automat cho toàn bộ hệ thống điện trong gia đình.
Cho từng tầng, từng phòng và từng thiết bị điện công suất lớn.
Thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa thiết bị điện hư hỏng, dây dẫn ải mục.
Không cắm nhiều thiết bị điện công suất lớn vào cùng một ổ cắm.
Không tùy tiện câu móc điện, không cắm dây dẫn trực tiếp vào ổ cắm.
Không để vật liệu dễ cháy gần bảng điện, cầu dao, ổ điện, thiết bị đốt nóng.
Phải trông coi khi đang sử dụng bếp điện, ấm điện, bàn là.
Và luôn ngắt điện không cần thiết trước khi đi ngủ hoặc ra khỏi nhà.
An toàn cuộc sống của bạn là hạnh phúc của chúng tôi.
Vâng, một thông điệp mà những người làm chương trình Alo 114.
Xin gửi tới quý khán giả trong ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Đó là mỗi người dân hãy là một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nâng cao ý thức trong công tác phòng chống cháy nổ.
Việc đảm bảo an toàn cho chính mình, cho gia đình cũng là góp phần đảm bảo an toàn cho toàn xã hội.
Chương trình Alo 114 tuần này.
Xin khép lại tại đây.